Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hôm nay ngày 12 tháng 1, các tỉnh miền Bắc mặc dù vẫn còn rét đậm rét hại, nhưng đến trưa trời hửng nắng, nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành phố lân cận, nhiệt độ cao nhất từ 15 đến 18 độ C, trời bớt rét hơn. 2 ngày cuối tuần, nhiệt độ tiếp tục tăng, thời tiết ấm dần lên.
Phía Tây Bắc Bộ có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, trời rét đậm.

Nam có mưa, mưa rào rải rác, nhiệt độ thấp nhất từ 11 đến 14 độ C, cao nhất từ 14 đến 17 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mưa, mưa rào rải rác, khu vực Tây Nguyên có mưa vài nơi, nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ C, cao nhất từ 24 đến 27 độ C. Nam Bộ có mưa rào vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C, cao nhất từ 28 đến 31 độ C.